Của các nhà khoa học Anh cho thấy hai mũi vaccine COVID-19 không tạo ra đủ kháng thể trung hòa chống lại Omicron, biến chủng lây lan mạnh hơn biến chủng Delta. Các nhà khoa học tại Đại học Oxford đã công bố kết quả nghiên cứu hôm 13 tháng 12.
Sau khi phân tích mẫu máu của những người đã tiêm vaccine AstraZeneca Oxford hoặc là Pfizer BioNTech.
Trong một nghiên cứu lớn về việc tiêm trộn vaccine.
Kết quả nghiên cứu cho thấy hai liều vaccine COVID-19 có thể không tạo ra đủ kháng thể trung hòa.
Chống lại biến chủng Omicron.
Điều này dẫn đến khả năng gia tăng nguy cơ nhiễm bệnh ở những người từng mắc COVID-19 hoặc tiêm chủng trước đó.
Tuy nhiên, nghiên cứu của các nhà khoa học Oxford cho biết hiện chưa có bằng chứng cho thấy.
Mức độ kháng thể thấp hơn nhằm chống lại Omicron.
Có thể dẫn đến nguy cơ mắc bệnh nặng, nhập viện hoặc tử vong cao hơn.
Ở những người đã tiêm hai liều vaccine được cấp phép.
Nghiên cứu được công bố một ngày sau khi Thủ tướng Anh Boris Johnson cảnh báo.
Hai mũi tiêm vaccine vẫn chưa đủ để chống lại biến chủng Omicron.
Tuần trước, thì cơ quan y tế Anh cho rằng mũi vaccine thứ ba có thể giúp khôi phục đáng kể.
Khả năng bảo vệ chống lại biến chủng mới.
Anh ngày 13 tháng 12 cũng ghi nhận ca tử vong đầu tiên vì Omicron.
Tính đến nay, hơn 3.100 ca nhiễm biến chủng Omicron.
Đã được ghi nhận tại Anh.
Các quốc gia có đủ nguồn cung vaccine như là Anh và Pháp đã kêu gọi người dân.
Tiêm mũi vaccine thứ ba để chống lại Omicron.
Thủ tướng Johnson nhấn mạnh điều tốt nhất cần làm là tiêm mũi vaccine tăng cường.
Ông Johnson cho rằng việc tiêm mũi vaccine tăng cường có thể làm giảm nguy cơ lây nhiễm.
Hoặc ít nhất là khiến cho triệu chứng bệnh ít nguy hiểm hơn.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 12 tháng 12 dẫn dữ liệu sơ bộ cho thấy.
Biến chủng Omicron lây lan mạnh hơn biến chủng Delta và làm giảm hiệu quả của vaccine.
Nhưng lại gây triệu chứng ít nghiêm trọng hơn.
Các nhà khoa học gần đây đã phát hiện ra một phiên bản tàng hình của biến chủng Omicron.
Trong các mẫu xét nghiệm tại Nam Phi, Australia và Canada.
Phiên bản tàng hình có nhiều đột biến giống của Omicron nhưng không có sự thay đổi gen cụ thể.
Cho phép phát hiện virus bằng xét nghiệm PCR, mặc dù vẫn có thể phát hiện bằng giải trình tự gen.
Trong ngày hôm qua, Trung tâm Kiểm soát và Phòng chống dịch bệnh CDC của Mỹ.
đã khuyến cáo công dân nước này tránh đi lại tới Italy.
Greenland và Mauritius, viện dẫn các mối quan ngại liên quan tới dịch COVID-19.
Hiện CDC Mỹ đang liệt 84 điểm đến vào danh sách đi lại cấp độ 4 nguy cơ rất cao.
Bao gồm gần như toàn bộ các nước tại châu Âu.
Mỹ đã áp dụng các quy định mới có hiệu lực từ ngày 6 tháng 12.
Trong đó yêu cầu các du khách quốc tế tới Mỹ phải có xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Một ngày trước khi khởi hành.
Theo thống kê, trong ngày 13 tháng 12, Italy đã ghi nhận 98 trường hợp tử vong do COVID-19.
Tăng đáng kể so với.
Tuy nhiên, theo Bộ Y tế nước này, số ca nhiễm mới theo ngày giảm từ 19.215 xuống 12.712 ca.
Đến nay, Italy đã ghi nhận tổng cộng 134.929 trường hợp tử vong liên quan đến COVID-19.
Kể từ khi đại dịch bùng phát vào tháng 2 năm ngoái.
Đây là mức cao thứ hai ở châu Âu sau Anh và cao thứ 9 trên thế giới.
Trên cả nước, số bệnh nhân COVID-19 tại Italy hiện là 5,24 triệu người.
Mỹ đã áp đặt các quy định mới có.
Hiệu lực từ ngày 6 tháng 12, yêu cầu du khách quốc tế đến bằng đường hàng không.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 trong vòng 24 giờ trước khi khởi hành.
Theo quy định trước đây, thời hạn này là 72 giờ.
Trước đó, từ ngày 29 tháng 11, Mỹ đã ngừng tiếp nhận công dân nước ngoài từ 8 nước ở miền Nam châu Phi.
Do lo ngại biến chủng Omicron nhưng chưa áp dụng đối với những nước mới phát hiện biến thể này.